Mở đầu sẽ là thông tin về tình hình dịch bệnh.
Thưa quý vị, Việt Nam không ghi nhận ca mắc mới COVID-19.
Và đây là thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Vào lúc 6 giờ sáng ngày hôm nay, ngày 27 tháng 8.
Tính đến 6 giờ ngày hôm nay thì Việt Nam có tổng cộng 687 ca mắc COVID-19 do lây nhiễm trong nước.
Trong đó số lượng ca mắc mới có liên quan đến Đà Nẵng.
Tính từ ngày 25 tháng 7 cho đến nay.
Là 547 ca, số ca tử vong là 29 ca và số ca điều trị khỏi là 632 ca.
Tiếp tục sẽ là thông tin về vụ án mạng vừa xảy ra tại Thái Nguyên.
Chị Trần Thị Trang, 33 tuổi, khi đang đi xe máy cùng chồng cũ.
Ở phường Túc Duyên, thành phố Thái Nguyên thì đã bị bắn tử vong.
Cơ quan công an tỉnh Thái Nguyên cũng đã nhanh chóng bắt giữ được đối tượng gây án.
Vào khoảng 20 giờ tối ngày 26 tháng 8.
Chị Trang được chồng cũ là anh Nguyễn Tiến Tùng, 32 tuổi.
Chở trên xe máy di chuyển trên đường thuộc tổ 9 phường Túc Duyên.
Cả hai sau đó đã bị một nam thanh niên đi xe máy.
Sh không rõ biển số áp sát dùng súng bắn khoảng 4 phát liên tiếp vào người.
Chị Trang đã tử vong do vết thương trúng đầu, còn anh Tùng phải đi cấp cứu.
Cơ quan công an tỉnh Thái Nguyên cũng đã nhanh chóng bắt giữ được Nông Văn Tú.
Sinh năm 1988, trú tại tổ dân phố Tân Thành 2, phường Đồng Bẩm, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Và đây chính là đối tượng đã dùng súng tự chế bắn gục chị Trang và anh Tùng.
Tin chi tiết của vụ án chúng tôi sẽ tiếp tục gửi tới quý vị và các bạn trong các bản tin tiếp theo.
Thưa quý vị, tại Cần Thơ, đối tượng Trương Thị Lẹ, trú tại huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ.
Là đối tượng đã chuyên tổ chức các đường dây hụi đã bị hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân thành phố Cần Thơ.
Xét xử 12 năm tù giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng từ năm
cho đến năm hai nghìn mười sáu
Lẹ đã tổ chức nhiều dây hụi tháng.
Lợi dụng việc nhiều hội viên.
Đã không đến hốt hụi.
Lẹ đã dùng tên của các hụi viên ảo.
Để tự hốt hụi.
Cho đến tháng 6 năm 2019.
Lẹ đã tuyên bố vỡ hụi và chiếm đoạt tiền.
Của tổng cộng 49 hụi viên.
Với tổng số tiền lên đến 1,1 tỷ đồng.
Trong quá trình giải quyết vụ án.
Gia đình bị cáo đã giao nộp 30 triệu.
Và nộp quyền sử dụng hơn 2 m hai đất.
Để khắc phục hậu quả.
Bắt đầu từ 0 giờ ngày hôm nay.
Các sở giáo dục và đào tạo.
Bắt đầu mở trang web.
Để thí sinh, phụ huynh có thể tra cứu.
điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm hai nghìn hai mươi
Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết.
Dữ liệu điểm thi đợt 1.
Của gần 867.000 thí sinh trên cả nước.
Được công bố đồng loạt.
Bao gồm số báo danh và điểm.
Của các môn thi, bài thi của thí sinh.
Mọi hình thức công bố điểm.
Đều đảm bảo nguyên tắc là giữ bí mật thông tin cá nhân.
Của thí sinh và hoàn toàn miễn phí.
Việc hoàn thành xét công nhận tốt nghiệp.
Trung học phổ thông sơ bộ dự kiến chậm nhất.
Là vào ngày 30 tháng 8.
Các sở giáo dục và đào tạo cấp giấy chứng nhận.
Tốt nghiệp tạm thời, trả học bạ.
Và các loại giấy chứng nhận bản chính cho thí sinh.
Chậm nhất vào ngày 4 tháng 9.
Thông tin này cũng đã kết thúc phần điểm tin nhanh.
Của truyền hình Công an Nhân dân.